Đắk Lắc, hơn 1.000 người mắc COVID-19, một sản phụ tử vong.
Trưa 29 tháng 8, Đắk Lắk ghi nhận thêm 54 trường hợp mắc COVID-19, nâng số người mắc lên 1.023 trường hợp.
Trong số này có nhiều người có yếu tố dịch tễ về từ Đồng Nai, Bình Dương, Thành phố Hồ Chí Minh.
Trong hôm qua, ngành chức năng đã ghi nhận nhiều trường hợp mắc covid mười chín.
Trong đó có một số chùm ca bệnh trong cộng đồng chưa rõ yếu tố dịch tễ.
Cụ thể, hai chùm ca bệnh ở Grobuk, một trong số đó là chùm ca bệnh là công nhân điện gió.
Địa chỉ thường trú tại Thanh Hóa.
Có một nhóm 14 người mắc COVID-19 ở Cư Kuin trong cộng đồng, chưa rõ yếu tố dịch tễ.
Hiện cơ quan chức năng đang khẩn trương truy vết, đồng thời thực hiện các biện pháp phòng dịch liên quan.
Đối với trường hợp tử vong, ngành chức năng thông tin là bệnh nhân GHHG, 33 tuổi.
Trú tại phường Tự An, thành phố Buôn Ma Thuột, là bệnh nhân tử vong khi đang mang thai con đầu lòng.
Khoảng 24, 25.

Đây là bệnh nhân COVID-19 tử vong thứ tư trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột.
Bệnh nhân G tử vong lúc 16 h 50 phút ngày 28 tháng 8, chẩn đoán do sốc nhiễm trùng biến chứng suy đa tạng.
Tổn thương thận cấp, rối loạn toan kiềm, rối loạn đông máu, suy gan, ARDS nặng, viêm phổi nặng.
Nhiễm SARS-CoV-2 ngày thứ 19, tăng natri máu, thiếu máu mức độ nặng, hạ albumin máu thai.
Trước đó ngày 11 tháng 8, G được xác định dương tính với.
SARS-CoV-2 có yếu tố dịch tễ liên quan đến trường hợp bệnh nhân PLTU, 29 tuổi, xã Cư Bông, huyện Ea Kar.
Sau đó bệnh nhân G được đưa vào điều trị tại bệnh viện giã chiến số 1.
2 ngày sau, được chuyển qua bệnh viện lao và bệnh phổi điều trị.
Đến ngày 16 tháng 8, bệnh nhân diễn tiến nặng, được chuyển vào khu điều trị COVID-19 của Bệnh viện Đa khoa.
Vùng Tây Nguyên trong tình trạng tỉnh táo, tiếp xúc được, mệt nhiều.
Sau 18 ngày theo dõi, điều trị tích cực, thở máy lọc máu liên tục.
Tại các bệnh viện, nhưng do tình trạng bệnh nặng, suy hô hấp, viêm phổi nặng do SARS-CoV-2.
Sốc nhiễm trùng biến chứng suy đa tạng, rối loạn đông máu và toan chuyển hóa dẫn đến tử vong.
Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên đã tiến hành các thủ tục cần thiết để xử lý thi hài người bệnh theo đúng quy định.